Thì chuyển đến khu cách ly huyện Hồng Ngự vì khu này đang làm nhiệm vụ cách ly cho nhiều người dân. Đối với những người thân trong gia đình và những người có tiếp xúc với cô gái, ngành chức năng sẽ tiến hành cách ly tại nhà. Hiện sức khỏe của người nữ nêu trên bình thường. Vào tối ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có công điện yêu cầu mọi người dân Việt Nam phải nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đã đề ra. Công điện nêu rõ: Các bộ ngành địa phương cần nêu cao tinh thần trách nhiệm trong phòng chống dịch COVID-19, thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và có những văn bản có liên quan. Kiểm soát chặt chẽ người nhập cảnh, nhất là nhập cảnh trái phép qua đường mòn, lối mở, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long khẩn trương chỉ đạo các ngành chức năng phối hợp với Bộ Y tế, Công an, Quốc phòng thực hiện những biện pháp thần tốc, truy vết người tiếp xúc với bệnh nhân số 1440, không để dịch lây lan ra cộng đồng. Mọi người dân Việt Nam thể hiện ý thức, tinh thần trách nhiệm thực hiện nghiêm những biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo khuyến nghị của Bộ Y tế để đón kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021 vui tươi, lành mạnh, an toàn, góp phần vào sự thành công các sự kiện trọng đại của đất nước trong năm 2021. Chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa bắt khẩn cấp đối tượng Huỳnh Huy Hoàng, hay còn gọi là Bi Sư Tử, 32 tuổi, trú tại xã Bầu Trâm, thành phố Long Khánh để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Hoàng là đối tượng đã dùng dao chém trọng thương thiếu úy Bùi Văn Trưởng, công an viên xã Bảo Trâm, thành phố Long Khánh vào ngày 25 tháng 12 vừa qua.
Theo điều tra ban đầu, tối 25 tháng 12, Hoàng có biểu hiện ngáo đá do sử dụng chất ma túy.
La hét, chửi bới, đập phá đồ đạc tại tổ 17, ấp Bảo Trâm, xã Bảo Trâm, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi nhận được tin báo, tổ công tác công an xã Bảo Trâm gồm 4 cán bộ chiến sĩ, trong đó có thiếu úy Bùi Văn Trưởng, nhanh chóng đến hiện trường để giải quyết.
Lúc này, Hoàng vào bên trong căn nhà lấy một con dao dài 35 cm ra tấn công lực lượng công an.
Trong lúc tổ công tác khống chế, Hoàng đã dùng dao chém thiếu úy trưởng và cắn vào hai cán bộ chiến sĩ khác gây thương tích.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã khống chế đưa Hoàng về trụ sở để làm việc. Còn thiếu úy trưởng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Long Khánh.
Được biết, Hoàng là đối tượng sử dụng chất ma túy 10 năm nay, từng 3 lần đưa đi cai nghiện bắt buộc nhưng đều tái nghiện.
Trở về sinh sống tại địa phương, thường xuyên quậy phá, đe dọa đánh người, khiến nhiều người dân bất an.
Đối với thiếu úy Trưởng, vết chém được xác định dài 25 cm ở tay phải, làm đứt cơ cánh tay quay, cơ duỗi, cơ tay quay dài.
Mấy đồng chí Tín, còn mấy đồng chí tới, đồng chí Tín rút thẻ ngành ra và đối tượng vẫn còn tiếp tục đập phá và chửi bới sùm.
Đồng chí Tính gọi điện thêm lực lượng ra hỗ trợ thì bất ngờ là đối tượng cầm dao trong nhà nhảy ra khỏi hàng rào, chém loạn xạ, chém trúng tay tôi.
Xong rồi mấy anh em mới hỗ trợ khống chế đối tượng, xong rồi đưa tôi lên bệnh viện cấp cứu.
Chiều ngày 27 tháng 12, lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai và đoàn công tác đã đến Bệnh viện Đa khoa Long Khánh thăm hỏi, động viên thiếu úy Trưởng và gia đình.
Lãnh đạo công an tỉnh biểu dương tinh thần dũng cảm của Trung úy Bùi Văn Trưởng.
Mặc dù bị thương nặng nhưng đồng chí Trưởng cùng đồng đội đã kịp thời khống chế, bắt giữ đối tượng ngay sau đó và mong muốn đồng chí Trưởng nhanh chóng bình phục để tiếp tục công tác, giữ gìn cuộc sống bình yên của nhân dân.
Đồng thời yêu cầu khẩn trương điều tra vụ việc, sớm đưa đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Phan Đinh Nhân, 28 tuổi, trú tại Bình Định, 17 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 10 năm 2018, Nhân đến Đà Nẵng để lập nhóm thể thao điện tử Liên minh huyền thoại đặt tên là VS Gaming.
Nhóm có 6 người được Nhân thuê phòng trọ, thuê máy tính, lo chi phí ăn ở để tập luyện.
Tham gia các giải đấu để có tiền duy trì cho nhóm VS4 Gaming.
Nhân tìm hiểu thông tin trên mạng, biết nhiều người có nhu cầu xin visa đi xuất khẩu lao động du lịch nước ngoài, đặc biệt là thị trường Hàn Quốc.
Nhưng việc xin visa nước này khó với một số địa phương.
Nhân nảy sinh ý định thành lập công ty chuyên tuyển dụng lao động và lo thủ tục visa cho người khác đi nước ngoài.
Khiến họ tin tưởng ký hợp đồng, nộp tiền và làm dịch vụ rồi chiếm đoạt luôn tiền.
Cho đến ngày bị phát giác, Nhân đã lừa đảo số tiền hơn 3 tỷ đồng của 20 bị hại trú ở nhiều địa phương khác nhau.
Thời gian vừa qua trên địa bàn huyện Đắk Đoa và các địa bàn lân cận như là thành phố Pleiku, Iagrai, Chư Pá, Chư Prong, Mang Yang, Gia Lai.
Đã xảy ra các vụ trộm cắp tài sản mà nạn nhân là những người già, sức khỏe yếu.
Trước sự bức xúc của dư luận xã hội về hành vi, thủ đoạn của đối tượng.
Sau thời gian trinh sát mật phục, công an huyện Đắk Đoa phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã bắt giữ đối tượng chuyên móc túi lấy tiền vàng của các cụ ông cụ bà.
Đối tượng là Lê Thị Thu, sinh năm 1977, trú tại thôn 5, xã Trà Đa, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Khai nhận từ cuối tháng 12 năm 2019 đến khi bị bắt, đã dạo khắp các khu vực dân cư thực hiện ít nhất 7 vụ trộm cắp của người già.
Riêng trên địa bàn huyện Đắk Đoa, Lê Thị Thu khai đã thực hiện chót lọt 5 vụ.
Thủ đoạn của Thu là đến nhà.
Lân la làm quen với các cụ già, tạo niềm tin với họ rồi lợi dụng sơ hở của nạn nhân để trộm cắp tài sản.
Điển hình vào ngày 12 tháng 10 năm 2020, giả là người mua chuối, Thu lấy ra 200.000 đồng.
Và nói cho cụ bà này là 50.000 đồng.
Lúc nạn nhân vào nhà lấy tiền trong áo khoác ra trả lại tiền thừa 150.000 đồng cho Thu.
Biết nơi cất tiền của cụ, Thu tìm cách lẻn vào nhà, lợi dụng lúc cụ không để ý.
Đã lấy trộm áo khoác mang ra xe tẩu thoát.
Trong áo khoác có 2.400.000 đồng, một dây chuyền, một lắc tay vàng.
Số vàng trên Thu bán được 21 triệu 600 nghìn đồng.
Chiếm đoạt tài sản của những cụ già là những người là có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Không có nguồn thu nhập gì lớn, chỉ có sống dựa vào cái phụng dưỡng của thân nhân gia đình hoặc là tiền hưu trí.
Hành vi này là quần chúng nhân dân trên địa bàn cực lực lên án.
Cơ quan công an tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, theo dõi giám sát đối tượng một thời gian dài.
Đến ngày 23 tháng 12 năm 2020 thì chúng tôi mới đủ các cái tài liệu chứng cứ và tiến hành bắt giữ đối tượng Lê Thị Thu.
đối tượng lê thị thu có hai tiền
đối tượng lê thị thu có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản
Với bản chất gian tham, chỉ thời gian ngắn sau khi được xóa án tích, Lê Thị Thu lại ngựa quen đường cũ.
Đề nghị người dân, nhất là các cụ già, cần cảnh giác đối với người lạ khi đến nhà.
Và ai là nạn nhân của đối tượng Thu xin liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai.
Để cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng, thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Trên 5.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu vừa bị công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 18 tháng 12, nhận được tin báo của nhân dân có hai đối tượng điều khiển phương tiện thủy.
Chạy với tốc độ cao theo hướng từ huyện Tịnh Biên Tri Tôn, có biểu hiện nghi vấn vận chuyển hàng cấm.
Tổ công tác tiến hành đuổi theo, khi đến đoạn thuộc xã Cô Tô thấy không thể tẩu thoát.
Hai đối tượng liền bỏ lại phương tiện cùng hàng hóa lên bờ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên phương tiện.
Đối tượng bỏ lại có vận chuyển nhiều bọc ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 5.220 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Scott.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tăng vật để tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý một chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1976, chú xã Cư Răm, huyện Crong Bông.
Trước thời điểm bị bắt, Trung là chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cư Đram, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Qua điều tra xác định, từ năm 2016 đến năm 2018, đối tượng Trung đã lợi dụng chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Cố ý thực hiện trái công vụ, chỉ đạo các lực lượng chức năng của xã Cư Răm.
Chặn bắt và xử lý nhiều vụ việc vận chuyển lâm sản trái phép sai quy định.
Cụ thể là chặn bắt các vụ vận chuyển lâm sản trái phép nhưng không lập biên bản, không thiết lập hồ sơ xử lý.
Không xác minh hành vi vi phạm, không tiến hành xử phạt hành chính, thu giữ gỗ tăng vật vi phạm.
Nhưng tự ý trả lại xe cho người vi phạm.
Gỗ tăng vật vi phạm không tổ chức bán đấu giá xung quỹ nhà nước.
Mà chiếm đoạt cho mình và cho người khác sử dụng vào mục đích cá nhân.
Phải nói đây là một vụ án hình sự hết sức phức tạp.
Quá trình thu thập tài liệu chứng cứ là gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi vì là vụ án hình sự này là xảy ra trong một khoảng thời gian rất là lâu rồi.
Và nó liên quan đến nhiều cán bộ đảng viên.
Trong đó là có một số đối tượng là không thành khẩn khai báo.
Và có nhiều hành vi là gây khó khăn trong công tác điều tra.
Tuy nhiên là qua một cái quá trình điều tra áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ khác nhau.
Là đến ngày hôm nay là phía cơ quan cảnh sát điều tra đã có những tài liệu chứng cứ.
Hành vi của đối tượng Trung đã gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản, lợi ích của nhà nước.
Uy tín của hệ thống chính quyền tại cơ sở, gây dư luận xấu và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Crong Bông tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý những đối tượng khác có liên quan trong vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
và phóng sự vừa rồi cũng đã khép lại bản tin một trăm mười ba online của truyền hình công an nhân dân ngày hôm nay